Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay trên khu vực tỉnh Hà Giang đang có mưa vừa đến mưa to.
Tại tỉnh Tuyên Quang và Bắc Cạn bắt đầu có mưa nhỏ, lưu ý trong đêm nay các tỉnh cần đề phòng lũ quét và sạt lở đất.
Cảnh báo khu vực tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Kạn trong đêm ngày 27 tháng 6 tiếp tục có mưa với lượng đạt từ 10 đến 30 mm.
Lũ quét sạt lở đất có nguy cơ xảy ra tại các tỉnh Hà Giang, Tuyên Quang, Bắc Kạn.
Đặc biệt là các huyện Vị Xuyên, Hoàng Su Phì, Quản Bạ, Yên Minh, Xín Mần, Hà Giang, huyện Na Hang, Hàm Yên, Chiêm Hóa, Lâm Bình, tỉnh Tuyên Quang, huyện Bắc Nẵm, Chợ Đồn, Bạch Thông, Ba Bể, tỉnh Bắc Kạn.
Ngoài ra tại các huyện Bắc Mê, Mèo Vạc, Quang Bình, tỉnh Hà Giang, huyện Sơn Dương, Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang, huyện Ngân Sơn, Na Rì, thành phố Bắc Kạn, tỉnh Bắc Kạn đề phòng nguy cơ lũ quét và sạt lở đất.